Và các bạn, mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, lợi dụng địa bàn thị xã Sapa là địa điểm du lịch, các đối
Tượng tại Sapa, Lào Cai móc nối với các đối tượng tại Sơn La, cất giấu ma túy trên xe cá nhân rồi chuyển sang thị xã Sapa tiêu thụ. Công an thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai vừa triệt phá thành công chuyên án ma túy. Tại khu vực phường Ô Quý Hồ, thị xã Sapa, tổ công tác bất ngờ áp sát xe ô tô biển kiểm soát 26A.
Kiểm tra và bắt giữ hai đối tượng Vừ Nọ Sành và Vừ A Cở cùng chú tại Sơn La.
Tăng vật thu giữ gồm 4 bánh heroin, 1.800 viên ma túy tổng hợp, hai điện thoại cùng một số vật chứng liên quan.
Đấu tranh mở rộng chuyên án, cơ quan công an khám xét khẩn cấp nơi ở đối với Má A Lư.
Trú tại phường Phan Xipang, thị xã Sapa, thu giữ hai bánh heroin, hơn 300 gam thuốc viện.
Ba kíp mìn, ba thỏi thuốc nổ, 250 triệu đồng, một xe gắn máy cùng một số tài liệu có liên quan.
Công an huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp vừa kiểm tra phát hiện tại khu đất thuộc ấp Tân Bình.
Xã Phong Hòa, huyện Lai Vung có trồng nhiều cây cần sa trái phép.
Qua xác minh được biết số cần sa trên do Lê Minh Phương sinh năm 1979, chú địa phương trồng và chăm sóc.
Tiến hành kiểm tra hành chính nhà ông Phương, lực lượng chức năng thu giữ thêm 5 cây cần sa.
Tổng trọng lượng cần sa đã thu giữ là 201 cây, nặng 155,5 kg.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Vào tối ngày hôm qua 23 tháng 4, đám cháy lớn tiếp tục diễn ra tại khu vực rừng quanh khu vực núi Voi.
Xã Hiệp An, huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng.
Theo thông tin ban đầu, vụ cháy thực bì xuất hiện vào lúc 12 h ngày 23 tháng 4.
Sau khi phát hiện vụ cháy, lực lượng chức năng đã phối hợp cùng với địa phương cơ bản khống chế được đám cháy.
Tuy nhiên đến khoảng 17 giờ cùng ngày, ngọn lửa tiếp tục bùng phát trở lại và lan rộng.
Theo lãnh đạo Chi cục Kiểm lâm tỉnh Lâm Đồng, vụ cháy bùng phát trở lại do những cây mục và thực bì bắt lửa, cháy bùng lên.
Hiện lực lượng chữa cháy đang tiếp cận hiện trường, tiếp tục dập lửa, khoanh vùng chữa cháy, không để cháy lan sang khu vực khác.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm.
Và những thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin nhanh sáng nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng là hai anh em ruột trong một gia đình, cùng có hộ khẩu thường trú tại số 3.
Ba, phường Bình Đa, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc. Đối tượng Bùi Thanh Minh sinh năm 2000, cao 1m69 và có sẹo chấm trên trước đầu lông mày phải.
Và đối tượng Bùi Thanh Bình, sinh năm 1994, cao 1m62 và có sẹo chấm cách 1 cm sau cánh mũi phải.
Cũng phạm tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Là đối tượng Bùi Tố Thưởng, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại tổ 22 khu 6, phường Quang Trung, thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.